Thành phố Hà Nội hiện có tổng đàn lợn vào khoảng 2 triệu con, lớn thứ hai cả nước chỉ sau tỉnh Đồng Nai.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên tại phường Ngọc Thụy, quận Long Biên.
Thì hiện nay công tác khoanh vùng chống dịch trên toàn thành phố đang được triển khai rất quyết liệt.
Nhằm khống chế và ngăn chặn dịch.
Bên cạnh đó, các địa phương trên cả nước như Yên Bái, Tuyên Quang thì cũng đã có những biện pháp.
Để chủ động phòng chống dịch.
Ngay sau khi phát hiện một đàn lợn rừng gồm 25 con tại phường Ngọc Thụy, quận Long Biên.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Các cơ quan chức năng đã nhanh chóng phối hợp cùng với chủ hộ chăn nuôi.
Thực hiện tiêu hủy theo đúng quy trình.
Theo chủ hộ chăn nuôi, nguyên nhân dẫn tới đàn lợn bị nhiễm bệnh nhiều khả năng là do gia đình.
Đã tận dụng thức ăn thừa từ các nhà hàng, quán cơm trên địa bàn phường để cho lợn ăn.
Hiện nay, ngoài công tác tuyên truyền cho người dân thực hiện các biện pháp tẩy uế.
Khử trùng, kiểm soát chặt chẽ người ra, người vào khu vực chăn nuôi.
Các cơ quan chức năng cũng khuyên cáo người chăn nuôi không tận dụng thức ăn thừa từ các nhà hàng.
Đặc biệt, một số trang trại còn cấm không cho người ngoài vào gần khu vực chuồng trại.
Nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối cho đàn vật nuôi.
Tri cục Thú y và Chăn nuôi Hà Nội cũng tăng cường các đoàn kiểm tra, kiểm soát.
Việc vận chuyển vật nuôi từ các tỉnh lân cận về Hà Nội trước khi giết mổ.
Là địa phương có tuyến quốc lộ 70 và đường cao tốc Nội Bài Lào Cai chạy qua.
Nguy cơ các sản phẩm lợn nhập lậu từ biên giới phía Bắc, lợn không rõ nguồn gốc vận chuyển qua địa bàn.
Yên Bái xác định là vùng có rủi ro cao lây nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Vì vậy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu cần có biện pháp khẩn trương.
Kịp thời, đồng bộ để phòng chống và kiểm soát.
Trước mắt cần xác định phòng bệnh là chính để giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Có biện pháp khẩn cấp khi dịch bệnh phát sinh, ứng biến linh hoạt với tình hình bệnh dịch.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Ủy ban Nhân dân tỉnh về triển khai giải pháp phòng chống cấp bách dịch tả lợn châu Phi.
Không giấu dịch, không vứt lợn chết ra môi trường, không vận chuyển gia súc trong vùng có dịch ra bên ngoài.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền các biện pháp chăn nuôi an toàn và kiểm soát dịch bệnh.
Quán triệt việc tiêm phòng vaccine lở mồm long móng cho đàn gia súc theo hình thức nhà nước và nhân dân cùng làm.
Tỉnh Tuyên Quang cũng đã chỉ đạo các sở ban ngành liên quan, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Tăng cường thông tin tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng về nguy cơ xảy ra dịch bệnh.
Mức độ nguy hiểm của bệnh dịch tả lợn châu Phi, đồng thời tổ chức giám sát chặt chẽ đàn lợn tới tận thôn.
Xóm bản, hộ chăn nuôi, bảo đảm phát hiện kịp thời ổ dịch, tổ chức xử lý triệt để không để dịch lây lan.
Giám sát chặt chẽ nơi buôn bán, giết mổ, trung chuyển lợn.
Bên cạnh đó, thường xuyên thực hiện công tác vệ sinh tiêu độc khử trùng chuồng trại.
Khu vực chăn nuôi, môi trường và các cơ sở giết mổ, chế biến, vận chuyển.
Kinh doanh động vật và các sản phẩm động vật trên địa bàn.
Ngoài ra, tỉnh đã quyết định hỗ trợ gần 5 tỷ đồng để mua vaccine và thuốc khử trùng cấp.
Cho các xã khó khăn trên địa bàn tỉnh phòng chống dịch bệnh.